Các chủ cơ sở kinh doanh vẫn lén lút thực hiện hành vi của mình. Rồi trước khi mua câu rồi về mình nấu, nấu chín đặt cho chết, đặt ra rồi mình xay. Xay xong rồi đổ vô bồn máy á, rồi đầu mình ném hơi ra cho công nhân chích. Rồi vậy đó, mà bữa mà có chích thì dư được 70 gram, 100 gram. Với quyết tâm đẩy lùi tình trạng bơm tạp chất vào tôm như hiện nay.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với các lực lượng chức năng đồng loạt tiến hành ra quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh tôm trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong ngày đầu ra quân, lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện 5 cơ sở vi phạm về tổ chức bơm tạp chất vào tôm sú nguyên liệu.
Thu gom tôm sú nguyên liệu có chứa tạp chất, không có giấy chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm.
công an tỉnh bạc liêu đã phối hợp với các lực lượng chức năng đồng loạt tiến hành xa quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh tôm trên địa bàn toàn tỉnh

Hành vi bơm tạp chất vào tôm không những làm mất uy tín của con tôm trên thị trường mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Vì thế, người dân cần nêu cao hơn nữa tinh thần đấu tranh, tố giác với các hành vi bơm, tiêm tạp chất vào tôm, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương.